Dịch cúm gia cầm AH5N6 xuất hiện tại xã Quảng Trường, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa từ ngày 4 tháng 2.
Đây là khu vực nằm trên tuyến quốc lộ 1A với hoạt động giao thương tấp nập.
Tiềm tàng nhiều nguy cơ lây lan dịch tới các huyện lân cận.
Sau khi sớm phát hiện ổ dịch tại trang trại của gia đình nhà ông Vũ Ngọc Việt.
Thôn Đồng Tâm, xã Quảng Trường, huyện Quảng Xương, Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã khẩn trương.
Chỉ đạo ngành nông nghiệp và chính quyền địa phương tiêu hủy khẩn cấp số gia cầm nhiễm bệnh.
Thực hiện nghiêm ngặt các giải pháp khoanh vùng không để dịch lây lan.
Đặc biệt cho hai nơi tiếp giáp là huyện Tĩnh Gia và thành phố Thanh Hóa. Đối với lại cái xã vùng dịch là xã Quảng Trường thì tiêu độc khử trùng là một lần trên ngày và các cái xã vùng uy hiếp là 3 ngày một lần. Đặc biệt là cái công tác là thống kê đàn gia súc gia cầm hiện có trên địa bàn để tập trung chỉ đạo tiêm vaccine.
Để phòng ngừa, toàn huyện Quảng Xương đã tổ chức tiêm 167.000 liều vaccine cho gia cầm.
Riêng tại xã Quảng Trường, lực lượng y tế đã tiêm phòng cho toàn bộ 36.000 con.
Ngoài các chốt kiểm tra vùng dịch tại các xã hoạt động 24 trên 24.
Huyện Quảng Sương cũng yêu cầu các hộ gia đình có gia cầm bị chết phải khai báo với cơ quan chức năng.
Nghiêm cấm đưa gia cầm vùng dịch ra ngoài để tiêu thụ.